Tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam đã diễn ra triển lãm Âm thanh của một quá khứ tuyệt vời.
Đồ sứ Nga từ bảo tàng Hermitage.
Dự án là một trong những sự kiện văn hóa trung tâm của năm chéo giữa Nga và Việt Nam.
Đến với triển lãm, công chúng được xem các mẫu đồ sứ của Nga được thể hiện dưới nhiều hình thức.
Các tác phẩm được sưu tập theo nguyên tắc chủ đề và phản ánh các chủng loại sản phẩm của nhà máy Saint Petersburg.
Thể hiện tính kế thừa của các truyền thống nền tảng được các nghệ nhân đầu tiên xây dựng.
Triển lãm âm thanh của một quá khứ tuyệt vời là một ý tưởng đặc biệt nhằm giúp người xem hiểu trọn vẹn ý nghĩa.
Các mốc son của nghề sản xuất sứ ở Nga.
Trưng bày tại triển lãm còn có các tác phẩm từ bộ sưu tập cung đình của Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam thế kỷ XVII.
Đồ gốm do Việt Nam sản xuất được lựa chọn bởi chính đồ gốm là tiền thân của đồ sứ, một vật liệu gốm hoàn hảo nhất.